Kính chào quý vị khán giả bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 28 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Tự cho mình là Việt kiều, có nhiều tài sản và muốn đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Đoàn Thị Vi, chú tại tỉnh Thừa Thiên Huế đã gặp Ngô Thị Cúc Hoa, chú tại quận Hải Châu.
Thành phố Đà Nẵng là tạp vụ khách sạn nơi mình ở và dựng hoa làm giám đốc công ty.
Còn mình thì vào vai Việt kiều, vay nóng chạy các giấy tờ chứng minh tài chính để lừa đảo cả triệu đô la Mỹ.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử Đoàn Thị Vi và Ngô Thị Cúc Hoa cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, để thành lập công ty cổ phần đầu tư xây dựng bất động sản Thành Đạt, Vi nhờ Hoa đứng tên chủ sở hữu.
Để công ty có vốn điều lệ cao, Vi nhờ vay mượn tiền bỏ vào tài khoản cá nhân, sau đó nhờ ngân hàng chứng minh số dư khủng này.
Từ đây, bị cáo bắt đầu mồi chài người dân mua đất ở dự án của mình.
Được biết, dự án khu thương mại Vina Universal Paradise Sơn Tịnh, Quảng Ngãi sắp bị Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi thu hồi.
Vì chậm tiến độ nên Vi đã làm hồ sơ xin chuyển nhượng mua lại khu đất vàng này.
Lúc này dù chưa nhận được chủ trương đồng ý cũng như chưa hoàn thành thủ tục giấy tờ nhưng Vi vẫn giao bán nhiều lô đất trong dự án.
Trong đó, Vi đã lừa bán đất nền tại dự án trên cho công ty cổ phần đầu tư phân phối bất động sản Lộc Sơn Hà miền Trung để chiếm đoạt số tiền là 23 tỷ đồng.
Sau 3 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt Đoàn Thị Vi 20 năm tù, Ngô Thị Cúc Hoa 14 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sáng ngày hôm qua ngày 27 tháng 4, tàu.
Biển 6011 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã đưa một tàu không rõ số hiệu chở khoảng 150.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Về tới cảng của hải đội 33 tại Côn Đảo để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trên khu vực biển cách phía đông nam Côn Đảo khoảng 170 hải lý, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phát hiện tàu không có số hiệu.
Có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Trên tàu có 6 thuyền viên do ông Phùng Xuân Thái.
Sinh năm 1989, quê ở xã Nhuận Phú Tân, huyện Mỏ Cày, tỉnh Bến Tre làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Thái, tàu đang vận chuyển khoảng 150 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được các giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Đưa tàu về Côn Đảo để xử lý theo đúng quy định pháp luật. Chuyển sang các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý, nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp nâng cao năng lực và hoàn thiện.

Đối tượng tham gia là các doanh nghiệp xã hội, công ty khởi nghiệp tạo tác động xã hội.
Doanh nghiệp vừa và nhỏ, hợp tác xã làm việc với các nhóm dễ bị tổn thương.
Đặc biệt là phụ nữ và trẻ em gái.
Trong năm 2022, dự án sẽ tài trợ vốn hạt giống và hỗ trợ huấn luyện cho 30 doanh nghiệp.
Tạo tác động xã hội hoạt động trong lĩnh vực nông nghiệp và du lịch.
Mỗi doanh nghiệp sẽ được huấn luyện chuyên biệt trong 6 tháng và hỗ trợ 100%.
Để xây dựng, thử nghiệm các mô hình kinh doanh, sản phẩm và dịch vụ mới.
Để tham gia chương trình, các doanh nghiệp tạo tác động xã hội có thể gửi thư bày tỏ sự quan tâm trực tuyến.
Từ nay đến hết ngày 19 tháng 5 năm.
Thưa quý vị, chỉ còn vài ngày nữa là đến kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5.
Người dân sẽ được nghỉ tổng cộng là 4 ngày để lên kế hoạch về quê hoặc đi du lịch.
Theo đó, thay vì di chuyển bằng các phương tiện truyền thống như là tàu hỏa, máy bay hay là xe khách.
Nhiều người dân đã lựa chọn dịch vụ thuê xe tự lái để di chuyển.
Thưa quý vị, trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 sắp tới, kéo dài 4 ngày.
Thì nhiều người muốn thuê xe tự lái để về quê hay thăm họ hàng hoặc đi du lịch.
Với tâm lý.
E ngại khi sử dụng phương tiện công cộng khi dịch Covid 19 còn diễn biến rất là phức tạp.
Khiến nhu cầu thị trường thuê ô tô tự lái sôi động hơn bao giờ hết.
Giá cả thì trước lúc thuê và sau lúc thuê là như nhau, dịch vụ thì tốt, hai là xe cộ là ổn định.
bình thường trừ ngày tết âm
Từ ngày Tết Âm, ngày Tết Âm thì mình nhận lịch là 10 ngày một.
Giá thì có thể nó nhỉnh lên một chút so với các ngày thường.
Cụ thể thì ví dụ như các dòng xe từ Morning khoảng 500 đến.
Dòng Vios thì 700.
Dòng Innova là 800.000 một ngày.
Trong đó là Mazda.
800. Đấy, trung bình nó cứ rơi vào tầm khoảng từ 500 đến khoảng 800 1 triệu tùy từng dòng xe.
Thuê xe tự lái sẽ giúp nâng cao tính chủ động, linh hoạt trong giờ giấc cùng đường đi lại.
Đồng thời mang lại sự thoải mái khi cả nhà có thể đi riêng cùng nhau mà không phải.
Chen chúc cùng người lạ trên xe khách. Tuy nhiên, người thuê cần kiểm tra kỹ giấy tờ xe về thời hạn kiểm xe.
Hiện trạng ngoại thất, động cơ, nhiên liệu, điều khoản trong hợp đồng để tránh những rủi ro không.
Đang có xảy ra trong quá trình thuê xe.
Thủ tục bên mình cho thuê xe thì có là có chứng minh thư, trước đây có hộ khẩu, nhưng bây giờ là thu hộ.
Khẩu thì mình có cái chứng minh thư chip và xe máy giá trị là 15 đến 20 triệu đăng ký xe máy.
Đối với khách hàng thì chủ yếu là mình, cái nghề tự lái bọn mình là nghề đánh giá cái tiềm lực của khách hàng.
Tức là cái nhân thân và cái đảm bảo để giao cái tài sản của mình cho khách hàng là tài sản ô tô.
Theo giới chuyên doanh, mặc dù vài năm gần đây, doanh số bán ô tô mới khoảng 400.000 xe một năm.
Nhưng với nhiều người chưa có xe riêng, gia đình lại đông người hoặc có con nhỏ.
Thì lựa chọn dịch vụ thuê xe tự lái vẫn là xu hướng, tránh được cảnh chen chúc đi xe khách ngày lễ Tết.
Bên cạnh đó, việc thị trường của loại hình dịch vụ này sôi động trở lại cho thấy tín hiệu phục hồi.
Nền kinh tế Việt Nam sau 2 năm dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Kính thưa quý vị, từ giữa tháng 3 đến nay thì các khách sạn ở Đà Nẵng đã tấp nập đón khách du lịch trở lại.
Sau thời gian dài vắng bóng, đặc biệt là trong dịp kỷ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 này.
Thì nhiều nơi đã kín phòng từ trước và đây chính là tín hiệu đáng mừng.
Cho sự phục hồi của ngành du lịch thành phố Đà Nẵng.
Một resort 5 sao nằm trên đường Võ Nguyên Giáp, có 196 phòng và 70 căn biệt thự.
Hiện hơn 95%
Phòng nghỉ trong dịp lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 đã được khách đặt kín chỗ.
Chúng tôi rất vui mừng khi du lịch đã quay trở lại vào dịp nghỉ lễ năm nay.
Phòng đã được đặt kín trong dịp nghỉ lễ.
Furama cũng đã chuẩn bị tốt các dịch vụ, điều kiện vệ sinh và dọn dẹp chu đáo.
Chào đón những vị khách đến nghỉ dưỡng tại Furama.
Khu villa và các dịch vụ đã sẵn sàng hoạt động với công suất cao nhất.
Thật sự rất đáng mừng khi lượng khách rất đông đã lựa chọn chúng tôi.
Cho kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5.
Với nhiều sự kiện lễ hội được tổ chức trong dịp lễ 30 tháng 4 1 tháng 5.
Đà Nẵng đang thu hút rất đông khách du lịch.
Hầu hết các chuyến bay đã kín chỗ.
Các hãng hàng không đang có kế hoạch tăng thêm chuyến.
Vì chỉ mới có khoảng 60% khách sạn mở cửa trở lại sau dịch.
Nên năm nay với lượng khách du lịch tăng cao.
Hầu như 90% phòng ở các khách sạn đều được lấp đầy.
Trước bài toán nhân sự du lịch sau dịch.
Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng cùng với Hiệp hội Du lịch.
Cũng đã có sự chuẩn bị quán triệt lại toàn bộ hệ thống phục vụ khách hàng.
Để đảm bảo chuyên nghiệp, chất lượng.
Chúng tôi là tập trung vào củng cố chất lượng dịch vụ.
Bằng các khóa đào tạo ngắn hạn.
Cũng như là kết hợp với học viện IBH.
Cùng với các trường nghề, các trường đại học.
Để đào tạo ra cái lượng nhân sinh viên ra trường có thể ngay lập tức làm việc của chúng tôi.
Cũng như là thực hiện những cái công việc.
Công tác làm việc trong thời gian đông khách.
Những công việc thời vụ để có thể đón được những đoàn lớn.
Dù nhu cầu tăng cao nhưng các dịch vụ lưu trú hầu hết không tăng giá.
Bên cạnh đó, thành phố Đà Nẵng cũng đã kết hợp với các hãng hàng không.
Để tạo nên những gói khuyến mãi bao gồm vé máy bay, ăn, ở.
Phù hợp với từng nhu cầu khác nhau của khách hàng.
Tất cả những cái dịch vụ đặt phòng ấy.
Chị thấy rất là thuận lợi và rất là tiện.
Mà thậm chí giá còn bây giờ rất là rẻ.
Kể cả như nó có những cái combo như vé máy bay này.
Rồi là dịch vụ luôn, như chị đặt 3 đêm.
Nó giá nó rất là hợp lý.
Nên là chị rất là thích.
Sở Du lịch phối hợp với Sở Công Thương và các ban ngành.
Cũng đã thành lập các đoàn liên ngành thường xuyên kiểm tra.
Kiểm soát giá cả các loại dịch vụ lưu trú du lịch.
vận tải hành khách, dịch vụ ăn uống.
Đảm bảo chất lượng, không để xảy ra tình trạng chặt chém.
Tăng giá trong mùa cao điểm.
Mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Tại cuộc họp kiểm điểm công tác triển khai.
Quản lý vận hành hệ thống thu phí điện tử không dừng.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Làm việc với từng địa phương, từng nhà đầu tư bot.
Để thống nhất phương án lắp đặt các làn thu phí tự động còn lại.
Và hoàn thành trong tháng 6 năm 2022.
Ra soát quy định hợp đồng, quy định pháp luật.
Kịp thời xem xét dừng thu phí đối với các trạm thu phí.
Do Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Không hoàn thành đúng tiến độ lắp đặt hệ thống.
Tính đến ngày 20 tháng 4, tổng vốn đăng ký cấp mới.
Điều chỉnh và góp vốn mua cổ phần.
Mua phần góp vốn của nhà đầu tư nước ngoài 4 tháng qua.
Đạt hơn 10,8 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó vốn thực hiện của dự án đầu tư nước ngoài FDI.
Ước đạt 5,92 tỷ usd, tăng 7,6% so với cùng kỳ năm 2021.
Tuy vốn đăng ký mới giảm 56,3% nhưng vốn điều chỉnh.
Và góp vốn mua cổ phần tăng mạnh lần lượt là 92.
Và 74,5%. Điều này có ý nghĩa to lớn.
Và góp phần thúc đẩy nền kinh tế Việt Nam trong thời gian tới.
Cùng với đà giảm giá của vàng thế giới.
Sáng nay các doanh nghiệp vàng Việt Nam cũng điều chỉnh giảm.
Cụ thể, giá vàng SJC được công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn.
Niêm yết tại thị trường Hà Nội ở mức 69,3 đến 70,02 triệu đồng một lượng.
Mua vào bán ra, giảm 50.000 đồng một lượng ở cả chiều mua vào và bán ra.
So với chốt phiên hôm qua.
Quý Phú Quý niêm yết giá vàng SJC giảm 150.000 đồng một lượng.
Ở chiều mua vào và 100.000 đồng một lượng ở chiều bán ra.
So với chốt phiên hôm qua ở mức 69,2 đến 69,9 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Vàng 24K giảm 150.000 đồng một lượng, niêm yết ở mức 54,50 đến 55,30 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Cảng đường thủy nội địa tỉnh Quảng Ninh cho biết, địa phương này có hơn 170 tàu.
và vận chuyển khách hàng
Vận chuyển khách tham quan trên Vịnh Hạ Long đã hết hạn đăng kiểm.
Hơn 20 tàu đang lên phương án sửa chữa, số phương tiện còn lại đủ điều kiện xuất bến.
Nhưng chỉ đáp ứng năng lực phục vụ khoảng 20 khách một ngày.
Bằng khoảng 2 phần 3 lượng khách dự kiến đến Hạ Long trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 tới.
Thưa quý vị, thời gian qua, hàng loạt sai phạm liên quan tới thị trường tài chính.
Đã được các cơ quan quản lý xử lý nghiêm.
Điển hình là việc khởi tố bắt tạm giam nhiều đối tượng vì có hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Hay sai phạm về phát hành trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Tuy nhiên, lợi dụng sự việc trên thì nhiều đối tượng đã tung các tin đồn thất thiệt gây nhiễu loạn thị trường.
Do đó cần phải đảm bảo an ninh an toàn các kênh huy động vốn từ chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp.
Cũng như thị trường tài chính của Việt Nam trong thời điểm này.
Bên cạnh dòng vốn tín dụng ngân hàng thì chứng khoán và trái phiếu doanh nghiệp.
Đang là các kênh huy động vốn hiệu quả của nền kinh tế.
Tuy nhiên mới đây, thị trường chứng khoán Việt Nam đã có chuỗi 5 phiên giảm điểm mạnh liên tiếp.
Trong đó chỉ số VN Index đã giảm 92,48 điểm, tương đương mức giảm 6,26%.
Khiến nhiều nhà đầu tư thua lỗ và bán tháo trong hoảng loạn.
Nguyên nhân xảy ra sự việc này một phần cũng vì những tin đồn thất thiệt, không có căn cứ.
Chị Nguyễn Huyền, một nhà đầu tư chứng khoán đã tỏ rõ sự lo lắng và mệt mỏi.
Khi hàng ngày phải tiếp nhận hàng loạt những tin đồn, tin giả trên thị trường tài chính trong thời điểm này.
Hiện nay thì những cái tin đồn thất thiệt như thế đã ảnh hưởng đến các nhà đầu tư chúng tôi rất là nhiều.
Nhiều nhà đầu tư bị chi phối và tôi cũng, bản thân tôi cũng bị chi phối và bị dao động trước những thông tin đấy.
Thì cũng đã bán một hai cổ đi rồi trong tâm lý hoang mang.
Vì vậy tôi mong muốn rằng là thời gian tới khi mà các bộ ban ngành vào cuộc.
Thì cái thị trường chứng khoán này nó sẽ trong sạch hơn để nhà đầu tư như chúng tôi an tâm hơn để đầu tư.
Gần đây, sau khi lãnh đạo các tập đoàn FLC và Tân Hoàng Minh bị bắt.
Hàng loạt tin đồn thất thiệt đã xuất hiện trong các hội nhóm kín.
Mục đích của việc tung tin đồn bao gồm cố tình câu view gây biến động nền kinh tế.
Đồng thời qua đó thâu tóm, phá hoại thị trường.
Tác động xấu của những tin đồn trong những ngày qua đã ảnh hưởng không nhỏ đến các kênh huy động vốn.
cũng như thị trường tài chính và tiền tệ của Việt Nam.
Qua rà soát thì chúng tôi thấy là có khoảng hàng trăm những cái group nhóm đó đưa những cái thông tin như vậy.
Và cái việc này nó ảnh hưởng rất là tiêu cực đến cái nhà đầu tư ở trong nước.
Nhà đầu tư ở nước ngoài đối với doanh nghiệp trong nước.
Và nó ảnh hưởng rất là nghiêm trọng tới cái sự ổn định của nền kinh tế đất nước chúng ta.
Đang trong cái đà phục hồi sau Covid hiện nay.
Để giảm bớt cái tính thất thiệt này.
tôi cho rằng đầu tiên là sự nghiêm trọng
Sự minh bạch.
Và minh bạch này là phải rất là phải cao nữa cơ.
Và cái thứ hai nữa là chúng ta là thông tin là phải cân xứng như tôi nói lần trước.
Và cái thứ ba nữa là tất cả các cái nhà đầu tư, tất cả các cái nhà đầu cơ.
Hay là tất cả những cái người mà gọi là tham gia đầu tư mà không chuyên.
Thì đều phải có một cái minh bạch về thông tin để tránh cái tình trạng là xu hướng đám đông.
Nó là đẩy những cái yếu tố liên quan đến cái đầu cơ, nó gây ra cái tình trạng bất ổn.
Và tôi cho rằng nếu mà mình cứ minh bạch thông tin rõ ràng.
Và tất cả mình xử lý những cái vụ việc mà nó trái với quy định pháp luật.
Thì tôi cho rằng nó sẽ giảm bớt cái tính bất ổn và do đó sẽ trả lại cho cái thị trường cái điểm cân bằng mới.
Huy động vốn cho nền kinh tế từ chứng khoán và phát hành trái phiếu doanh nghiệp là cần thiết.
Tuy nhiên, đây là các thị trường hết sức nhạy cảm.
Khi xuất hiện các tin đồn sẽ ảnh hưởng lớn tới thị trường, quyết định của nhà đầu tư.
Vì vậy cần ngăn chặn những can thiệp mang tính chất phá hoại, xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm pháp luật để làm trong sạch thị trường, thúc đẩy sự phát triển lành mạnh của nền kinh tế.
Thông thường tin đồn nó xuất hiện trong cái bối cảnh là không minh bạch.
Và không thị trường nó có những cái đảo lộn và hay là cái méo mó của nó.
Cho nên là tôi cho rằng là cần phải tăng cái tính minh bạch của thị trường.
Tôi nghĩ là tin đồn trên mạng xã hội thì cũng là một kênh, nhưng nó không phải là cái kênh mà chúng ta dựa hoàn toàn vào đấy.
Thế còn để mà định hướng đối với truyền thông thì tôi nghĩ là các cơ quan truyền thông của chính phủ.
Cần phải có cái vai trò tích cực hơn.
Còn các cơ quan quản lý nhà nước cũng cần có những cái thông điệp rõ ràng hơn trong những bối cảnh như hiện nay.
Trong thời gian qua, Bộ Công an cũng đã quyết liệt chỉ đạo tăng cường các biện pháp bảo vệ an ninh kinh tế.
Mọi hành vi vi phạm pháp luật.
Trong đó có hoạt động tung tin đồn thất thiệt làm ảnh hưởng đến môi trường đầu tư kinh doanh đều phải được phát hiện.
Xử lý kịp thời, nghiêm minh, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Bên cạnh đó, các bộ ngành liên quan khác cũng đều vào cuộc chung tay.
Để góp phần đảm bảo an ninh an toàn thị trường tài chính Việt Nam.
Và câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt.